Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An tổ chức lễ thông xe công trình cầu Tân An trên quốc lộ 1A và 5 cầu trên quốc lộ N1 nằm trên địa bàn tỉnh Long An, được đầu tư bằng nguồn vốn ODA của Chính phủ Nhật Bản và vốn đối ứng của Chính phủ Việt Nam.
Địa bàn tỉnh Long An gồm cầu Tân An trên quốc lộ 1A thuộc địa phận thành phố Tân An vượt sông Vàm Cỏ Tây, có chiều dài toàn cầu và đường dẫn hơn 1.000 m, giá trị công trình là 110 tỷ đồng. 5 cầu trên quốc lộ N1 gồm cầu Mỏ Heo, cầu kênh T4, cầu kênh T62, cầu kênh T2 và cầu kênh T61 nằm trên địa bàn hai huyện Đức Huệ và Thạnh Hóa, giáp biên giới với Campuchia. Tổng giá trị của các công trình này là 47,5 tỷ đồng. 6.
Cầu trên địa bàn tỉnh Long An nằm trong nhóm 23 cầu sử dụng vốn dư của hiệp định vay vốn 24.771 triệu yên Nhật, được bổ sung vào cuối năm 2018, tổ chức đấu thầu từ quý 3, quý 4 năm 2019, kịp thời gian hoàn thành tháng 6 năm 2020 trước thời hạn đóng hiệp định dừng giải ngân của JICA.